Sẵn sàng cải tiến sản phẩm, quy trình để đáp ứng quy định của các thị trường quốc tế.
Và đủ tiêu chuẩn để hướng lợi từ các hiệp định thương mại.
Các số người ta gọi là số rách ấy, thì nó rất là dễ, nhưng sắp tới từ mùng 1 tháng 1 năm 2017.
Thì nó lại quay trở lại cái vấn đề một cái chứng chỉ mà như là cấp CO.
Thì nó có thể làm chậm hơn cái quy trình, cái hoạt động xuất khẩu.
Mà cũng như hoạt động nhập khẩu. Một cái nữa là vấn đề về thủ tục hải quan.
Tôi nghĩ rằng là có rất nhiều các máy móc chúng ta phải đánh giá khi nhập khẩu.
Nó phải đồng nhất về số code thì chúng ta thì nó dễ dàng hơn rất nhiều cho doanh nghiệp.
Việc xây dựng cái thương hiệu của chúng ta tại các thị trường này thì cần phải chú ý.
Bởi vì thời gian qua chúng ta thấy rằng là gì, nhiều doanh nghiệp Việt Nam ấy,
Là đang tập trung các hoạt động về gia công. Gia công thì chả có gì xấu cả.
Nhưng cái quan trọng là cái giá trị mà chúng ta nhận được về.
Thì nó còn khiêm tốn những cái giá trị dành cho người Việt Nam.
cho đất nước việt nam chúng ta
Còn khiêm tốn. Chúng ta phải xác định là chúng ta chơi vào với cái thị trường tiềm năng như thế.
Bởi vì rõ ràng những thị trường EU là những thị trường mà họ chấp nhận thanh toán sòng phẳng.
Và so với nhiều thị trường khác, họ có ít biện pháp phòng vệ thương mại hơn.
Thì nếu chúng ta, và đặc biệt là cái giá trị mà chúng ta thu được là rất là cao.
Thế thì khi mà chúng ta có khả năng thu được cái giá trị cao như vậy.
Chúng ta chấp nhận những cái tiêu chuẩn cao của họ đặt ra.
Các chuyên gia cho rằng để tận dụng tốt các FTA, doanh nghiệp phải luôn cập nhật.
Các thông tin mới, đào tạo đội ngũ cách tiếp cận và tận dụng FTA một cách triệt để.
Sẵn sàng cải tiến sản phẩm, quy trình để đáp ứng quy định của các thị trường quốc tế.
Và đủ chuẩn để hưởng lợi từ các hiệp định thương mại.
Thưa quý vị, trước bối cảnh nông sản xuất khẩu bị giảm đơn hàng.
Để duy trì sản xuất, nhiều doanh nghiệp đã tìm ra hướng đi mới.
Trong đó đa dạng thị trường, đa dạng sản phẩm, chế biến sâu nông sản đặc trưng của địa phương.
Là một trong những hướng đi mang lại hiệu quả.
Trước việc xuất khẩu sản phẩm chủ lực là sầu riêng gặp khó.
Doanh nghiệp này đã chuyển sang chế biến cấp đông nông sản địa phương như nước mía, rau má.
Cóc chuối sáp. Và mỗi tháng khoảng 10.000 chai nước rau quả chế biến sâu như thế này.
Được xuất khẩu vào thị trường Mỹ.
Vừa giải quyết được vấn đề đầu ra, vừa tạo được công ăn việc làm cho người lao động tại công ty.

Chua ngọt và cà na cũng vậy. Và riêng chuối sáp thì có tháng chúng tôi tiêu thụ gần khoảng hơn chục tấn khi đã chế biến. Công ty chúng tôi thì.
Đưa cái nhà phân phối phía Mỹ phân vô những cái chợ.

Thực tế cho thấy, mặc dù hoạt động sản xuất phục hồi, lao động ổn định.
Song các ngành sản xuất chủ yếu đang phải gồng mình trong cơn bão giá.
Vì hầu hết các chi phí sản xuất đầu vào đều tăng cao do tác động kép từ đại dịch và xung đột Nga-Ukraine.
Theo các doanh nghiệp, các sản phẩm mới ra mắt có giá thành hạ là một trong các thế mạnh cạnh tranh.
Để chào hàng với đối tác xuất khẩu.
Chế biến sâu nông sản giúp đa dạng hóa được sản phẩm, nâng cao giá trị.
Giúp doanh nghiệp vượt qua được khó khăn hiện nay.
Khi mà ra đời thì chúng tôi đều điều chỉnh giá và cũng sẽ chào lại với những cái giá mới.
Đó cũng là một số cái sản phẩm để là có lợi từ ngay chính công ty chúng tôi để bù lại cho những cái mà đang huề vốn.
Thì khách hàng người ta cũng sẽ ủng hộ cả song song.
Đó là những cái mục tiêu của 2023 là đối với những cái sản phẩm mới.
Hướng dẫn cái sơ chế chế biến và thứ ba là tem nhãn mác và rà soát các tiêu chuẩn quy chuẩn.
Để cùng các doanh nghiệp.
Cái sản phẩm nông sản của chúng ta đi được nhiều thị trường.
Như chúng ta biết rồi, đến giờ này là nông sản Việt Nam xuất khẩu thì gần 200 quốc gia vùng lãnh thổ.
Nhận định từ các chuyên gia thương mại, Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai.
Và là nguồn nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Vì vậy, việc quốc gia này vẫn đang thực hiện các biện pháp phong tỏa do Covid-19.
Sẽ ảnh hưởng tới hoạt động xuất khẩu của nông sản Việt Nam.
Vì thế, việc mở rộng thị trường xuất khẩu là một bước đi cần thiết.
Tuy vậy, các doanh nghiệp nông sản cần nắm được thông tin.
Và đáp ứng bền vững các tiêu chuẩn chất lượng nông sản của thị trường mới.
Đồng thời tập trung ứng dụng khoa học công nghệ để có giá cả cạnh tranh hơn.
Sản phẩm tới được đa dạng thị trường.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.